Thưa quý vị, không có công ăn việc làm nhưng mà lại muốn có tiền tiêu xài.
Ba thanh niên tại Hà Nội đã tụ tập và bàn nhau đi trộm cắp xe máy.
Và để thực hiện được hành vi, các đối tượng đã phân công nhiệm vụ rõ ràng.
Thậm chí là thủ sẵn dao bầu để chống trả người dân nếu như bị phát hiện.
Sau một thời gian khẩn trương đấu tranh, công an quận Ba Đình, thành phố Hà Nội đã bắt giữ ổ nhóm trộm cắp hết sức manh động này.
Ba con dao bầu, một thanh kiếm cùng các vật dụng dùng để phá khóa xe máy.
Nhìn những hung khí này, phần nào người ta hiểu rõ được sự manh động và táo tợn của ổ nhóm trộm cắp xe máy này.
Ba đối tượng gồm Nguyễn Đăng Anh Vũ, Đào Viết Lưu và Nguyễn Thanh Lam cùng chú tại Hà Nội.
Dù có tuổi đời còn khá trẻ nhưng đã có tới 12 tiền án về ma túy và trộm cắp tài sản.
Đáng chú ý, có đối tượng còn vừa mới ra tù nhưng đã ngựa quen đường cũ.
Không ai trông giữ đấy thì bọn em sẽ nhảy xuống em lấy. Đấy, và cái mấy cái hung khí em mua đấy em chuẩn bị như thế để nếu mà có người dân phát hiện thì em sẽ lấy ra để em đe dọa để em hòng thoát thân bọn em. Không dừng lại ở sự manh động, chuẩn bị kỹ lưỡng trước khi thực hiện hành vi phạm tội.
Mà ổ nhóm này còn rất chuyên nghiệp trong quá trình trộm cắp.
Chỉ mất vài chục giây là các đối tượng đã có thể phá khóa xe máy thành công.
Các đối tượng nhắm đến là những chiếc xe tay ga đắt tiền nhưng không có người trông giữ để hớ hênh bên đường. Ba anh em thì em đi theo đi cùng, thì có xe thì em vào em cắt khóa, có xe nào mà dùng ổ thì.
Đánh ổ, còn không thì em chỉ cắt khóa rồi là hai bạn kia đẩy về. Em mua vam phá khóa ở trên mạng. Còn đánh phá khóa thì em biết từ lần đi tù trước.
Cơ quan công an đánh giá đây là ổ nhóm đối tượng rất là manh động.
Các đối tượng thì đều có nhiều tiền án tiền sự, đều về tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân là đối với những tài sản có giá trị.
Đặc biệt là xe máy khi mà để ở ngoài đường thì phải gửi ở những nơi đảm bảo có người trông và có khóa cẩn thận.
Để tránh cho các đối tượng có cơ hội để phạm tội tiếp.
Bước đầu, nhóm này đã khai thực hiện 3 vụ trộm cắp xe máy chỉ trong vòng 2 ngày.
Xe máy sau khi trộm được, các đối tượng nhanh chóng tẩu tán, bán lại để lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã thu giữ 7 chiếc xe máy các loại.
Công an quận Ba Đình đang tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Đề nghị những ai là bị hại bị mất trộm tài sản liên hệ đội cảnh sát hình sự để trình báo.